Một chung cư cao cấp trên phố Hoàng Hoa Thám, thành phố Hà Nội đã bất ngờ bốc cháy dữ dội, kèm theo một cột khói bốc cao hàng chục mét.
Theo thông tin ban đầu, vụ hỏa hoạn đột nhiên bùng phát tại một căn hộ trên tầng 22, tòa nhà Golden Westlake có địa chỉ tại số 162A phố Hoàng Hoa Thám.
Hơn 10 xe chữa cháy được điều động, trong đó có 3 xe thang cao từ 36 đến 52 mét.
Bên cạnh công tác chữa cháy, các lực lượng chức năng đã khẩn trương triển khai công tác cứu hộ cứu nạn, đưa người mắc kẹt ra khỏi khu vực xảy ra đám cháy.
Đến 14 h 42 phút, cơ bản đám cháy đã được khống chế. Hiện vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.